Nhận được tin báo của người dân, Công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp đã bắt quả tang Đoàn Thanh Tính, cư trú xã Thông Bình, huyện Tân Hồng khi đang vận chuyển trái phép thuốc lá nhập lậu.
Tại cơ quan công an, Tín khai nhận một người đàn ông không rõ lai lịch điện thoại thuê Tín chở thuốc lá từ khu vực biên giới về giao tại chân cầu Long Sơn ở xã Thông Bình.
Công an huyện Tân Hồng đã thu giữ 450 bao thuốc lá ngoại nhập lậu và đang tiếp tục làm rõ vụ việc.